Thưa quý vị và các bạn, từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 1 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ ghi nhận 61 ca mắc COVID-19 mới, trong đó riêng huyện Thanh Sơn là 39 ca.
Nhằm kịp thời tách F0 ra khỏi cộng đồng, lực lượng chức năng huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khoanh vùng, truy vết thần tốc, xuyên đêm lấy mẫu test nhanh toàn bộ người dân trên địa bàn.
Việc nhanh chóng lấy mẫu xét nghiệm diện rộng để chính quyền địa phương xác định quy mô phong tỏa theo từng khu vực và áp dụng biện pháp cách ly y tế theo quy định đối với từng trường hợp F1, F2, F3.
Qua đó góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh, không để lây lan trên địa bàn.
Trong khi đó, thì theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, tính đến nay địa bàn đã xuất hiện hai trường hợp mới dương tính với SARS-CoV-2.
Cả hai trường hợp này đều từ Hà Nội đi qua Bắc Ninh để về thành phố Thái Nguyên vào ngày 28 tháng 10.
Lịch trình di chuyển của hai người nói trên đều rất phức tạp, đã có mặt tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Ủy ban nhân dân thành phố Thái Nguyên đã chỉ đạo một số phường tạm dừng mọi hoạt động tập trung đông người.
Thái Nguyên cũng đã huy động lực lượng khẩn trương truy vết, khoanh vùng, xét nghiệm cách ly các trường hợp có liên quan và tiến hành phong tỏa.
Phun thuốc khử khuẩn các địa điểm liên quan đến lịch trình di chuyển của các ca dương tính.
Đồng thời, tỉnh chỉ đạo các cơ sở giáo dục tạm dừng cho học sinh đến trường và tổ chức dạy học trực tuyến.